Vì vậy, ai nấy đều mong sẽ có phép màu đến với cô, nhưng kết quả lại không được như mong muốn.
Một người bạn thân thiết của Phi Nhung cho biết, trước khi qua đời, tức ngày hôm qua, Phi Nhung đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Ấy vậy mà không ngờ mọi thứ lại chuyển biến nhanh như vậy.
Hiện tại, bạn bè và người thân đều đồng loạt chia sẻ những hình ảnh đẹp của Phi Nhung lúc sinh thời.
Như một lời tiễn biệt cuối cùng dành cho nữ ca sĩ tài hoa bạc mệnh.
Nhiều người thắc mắc về việc tại sao Phi Nhung đã âm tính nhưng vẫn tử vong.
Sự việc này được giải thích như sau.
Sự nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 không phải nằm ở tải lượng virus cao hay thấp, âm tính hay dương tính.
Mà nằm ở chỗ virus này khi xâm nhập cơ thể sẽ kích thích hệ miễn dịch phản ứng mãnh liệt.
Tạo nên bão cytokine, làm viêm phổi cấp, viêm và suy đa tạng.
Bão cytokine là nguyên nhân khiến bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Phi Nhung là một trong số các trường hợp như vậy.
Người dân nhiều nơi tại tp hcm vui mừng khi hàng rào chắn tại các chốt kiểm soát nội ô.
Các con hẻm, khu dân cư tiếp tục được tháo rỡ.
Đây là tin vui với người dân cũng như công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Phường 6 và phường 9 là những địa phương đầu tiên thực hiện tháo dỡ.
Việc đi lại của người dân sẽ được kiểm soát theo các quy định của thành phố.
Người dân khi ra đường cần có giấy đi.
Đường và thực hiện khai báo di chuyển nội địa.
Theo ông Nguyễn Ngọc Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp.
Những nơi được tháo dỡ rào chắn chủ yếu là các chốt chặn hẻm.
Khu vực dân cư an toàn, vùng xanh trên địa bàn quận.
Ngoài ra, một chốt cứng tại giao lộ Phạm Huy Thông và Lê Đức Thọ.
Nối phường 6 và phường 7 cũng sẽ được tháo dỡ trong hôm nay.
Việc tháo dừng các chốt kiểm soát là tín hiệu đáng mừng.
Từ kết quả của các công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận trong thời gian qua.
Việc này cũng để cho nhân dân bắt nhịp, làm quen dần với công tác phòng chống dịch.
Theo nghị định mới.
Tuy nhiên, quận vẫn đảm bảo các lực lượng tuần tra khép kín tại địa bàn.
Bên cạnh đó, quận khuyến cáo người dân không được chủ quan lơ là.
Phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo tiến sĩ Võ Trí Thành, để mở cửa nền kinh tế trong bối cảnh dịch COVID-19.
Bài toán lớn nhất vẫn là tìm điểm cân bằng tối ưu.
Thông thái giữa khống chế dịch với mở cửa, làm sao để tạo điều kiện tốt nhất.
Cho sản xuất kinh doanh phục hồi và phát triển.
Tiến sĩ Võ Trí Thành, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CM.
Cho rằng bài toán lớn nhất vẫn là tìm điểm cân bằng tối ưu, thông thái giữa khống chế dịch.
Với mở cửa nền kinh tế, tạo điều kiện cho sản xuất kinh doanh được phục hồi và phát triển.
Ở các vùng 1, vùng 2 và có thể là vùng 3, dịch đã được khống chế.
Nên vấn đề quan tâm, ưu tiên nhất vẫn là hồi phục, phát triển kinh tế.
Bởi sức chịu đựng của người dân, doanh nghiệp về dịch đã gần cạn rồi.
Chỉ cần trụ được 1 đến 3 tháng nữa.
Trong khi đòi hỏi thực tế của nền kinh tế là phải mở cửa.
Thì nhiều tiêu chí trong dự thảo của Bộ Y tế đang gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Người dân và không phù hợp với một số tỉnh thành.
Ông Thành cho rằng việc mở cửa nền kinh tế còn phụ thuộc vào tình hình khống chế dịch.
Trong thời gian tới, năng lực y tế của từng địa phương, dịch tế học hay là dữ liệu chuẩn thuần.
Về chuyên môn y tế, dựa trên đó mới có thể đưa ra các kịch bản đi kèm.
Do vậy, về ý kiến cho rằng chưa có sự phân biệt rõ ràng giữa vùng xanh, vùng đỏ.
Vùng cam và vùng vàng là tất nhiên.
Những doanh nghiệp thuộc vùng xanh, vùng vàng không có sự khác biệt nhiều.
Với doanh nghiệp ở các vùng có nguy cơ cao, dẫn đến chi phí hoạt động kinh doanh tăng.
Đang là những thứ khái quát mà tất cả các bên đều muốn.
Nhưng để thực hiện nó thì hết sức cẩn trọng.
Trong khi Hà Nội nới lỏng giãn cách, nhiều công dân ở vùng xanh của Hà Nội.
Muốn trở về quê vẫn gặp khó bởi quy định về việc tiếp nhận công dân ở mỗi địa phương là khác nhau.
Quy định về các loại giấy tờ, điều kiện để người dân từ Hà Nội trở về các tỉnh, thành phố mỗi nơi một khác.
Hiện nay, các địa phương chỉ tiếp nhận các trường hợp thực hiện theo kế hoạch công vụ, ngoại giao.
Và những đối tượng làm việc trong các cơ sở thiết yếu nằm trên địa bàn.
Các trường hợp nêu trên vào tỉnh phải có xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp real time PCR có giá trị trong vòng 72 giờ, giấy công tác, giấy tờ tùy thân.
Như quy định của tỉnh Nam Định đối với công dân người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Từ vùng xanh Hà Nội trở về phải thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày kể từ ngày về tỉnh.
Sau đó tiếp tục cách ly y tế tại nhà 14 ngày, đồng thời phải thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ số mũi vaccine phải thực hiện cách ly y tế tập trung mười bốn ngày kể từ ngày về tỉnh.
Sau đó tiếp tục cách ly y tế tại nhà 14 ngày.
Đồng thời phải thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Những trường hợp trên phải tự chi trả kinh phí cách ly, xét nghiệm.
Còn tại Hải Dương, những người đến về từ các địa phương, khu vực đang áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 cttg khi vào tỉnh phải thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế tỉnh Thái Bình, công dân từ vùng xanh Hà Nội về tỉnh.
Chỉ cần khai báo y tế và theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc với những người đến.
Về từ địa phương vùng xanh.
Đối với những người về từ các tỉnh thành phố, khu vực đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 cttg của Thủ tướng Chính phủ, yêu cầu người dân không di chuyển từ tỉnh.
Thành phố nơi cư trú đến địa phương khác cho đến khi hết thời gian giãn cách.
Theo công điện số 1063 cdttg của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các trường hợp đặc biệt được chính quyền địa phương cho phép di chuyển.
Đến địa phương khác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thưa quý vị, hai anh em ở cùng phòng trọ tại phường Bình Thọ.
Thành phố Thủ Đức xin được nhận hỗ trợ trong mùa dịch COVID-19.
Nhưng không được nhận bất cứ khoản tiền nào, trong khi phía phường nói đã trao.
Hai anh em Lê Xuân Thái và Lê Hữu An ở trọ tại 90 trên 1 Đặng Văn Bi.
phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức cho biết, từ khi thành phố giãn cách đến nay.
Hai anh em không thể ra ngoài đi làm được.
Người anh tên là Lê Xuân Thái, làm nghề tự do, liên quan đến luật.
Còn người em Lê Hữu An đang là sinh viên năm thứ tư.
Chính vì thế, hai anh em có đăng ký xin nhận hỗ trợ từ các gói an sinh xã hội.
Của thành phố.
Tuy nhiên, từ đó đến nay, hai anh em chỉ nhận được một lần túi an sinh.
Với trị giá khoảng 300.000 đồng từ đoàn thanh niên.
Nhưng theo anh Lê Xuân Thái thì trên danh sách nhận hỗ trợ 1,5 triệu đồng của phường.
Lại có tên mình nhận, còn có cả chữ ký.
Ông Liên Minh Thiện, bí thư đảng ủy phường cho biết, đã nhiều lần giải thích rõ.
Cho hai anh em Lê Xuân Thái và Lê Hữu An về vụ việc này.
Nhưng anh em Thái cứ mặc định là Phường làm sai.
Theo ông Thiện, gói hỗ trợ đầu tiên theo nghị quyết 09.
Thì trong nhóm 6 đối tượng được nhận hỗ trợ.
Hai anh em này không thuộc nhóm nào nên không được duyệt.
Gói hỗ trợ thứ hai thì dành cho hộ gia đình khó khăn.
Còn gói thứ ba thì trước khi triển khai, thành phố yêu cầu địa phương phải đi khảo sát.
Sau khi cảnh sát khu vực đi khảo sát, hộ hai anh em Thái và An.
Cũng thuộc diện được nhận gói thứ ba sắp tới.
Trong quá trình kiểm tra, do cán bộ trong phường thấy trong phiếu khảo sát tháng 8.
Lê Xuân Thái ghi chú đã nhận nên cứ mặc định là Thái đã nhận rồi.
Ngoài ra, giải thích thêm về việc hai anh em Lê Xuân Thái và Lê Hữu An.
Không nhận được gói hỗ trợ lần hai dù gặp rất nhiều khó khăn.
Ông Thiện cho rằng không phải ai ở trọ cũng nhận được hỗ trợ.
Chỉ những ai thực sự khó khăn do cảnh sát khu vực phối hợp với tổ dân phố đi xác minh.
Có xác nhận thì mới được nhận hỗ trợ.
Không thể về quê vì ai ở đâu ở yên đó, lại thất nghiệp triền miên.
Nên cuộc sống người dân lao động nghèo trở nên cơ cực hơn bao giờ hết.
Họ buộc phải ra đồng mò cua, bắt cá để có cái ăn, sống tạm bợ qua ngày.
Bốn tháng qua, rất nhiều người lao động tại tp hcm bị rơi vào cảnh thất nghiệp.
Vì dịch covid mười chín.
Thời gian đầu họ còn cầm cự được với số tiền tích lũy ít ỏi.
Nhưng càng về sau càng rơi vào cảnh túng thiếu trăm bề.
Quá khó khăn, họ buộc phải rời khỏi nhà, đi ra đồng để mò cua, bắt cá, cải thiện bữa ăn.
Một số người dân cho biết, việc đánh bắt cá mỗi lúc một khó.
Bởi số lượng người dân đi đánh bắt quá đông.
Hôm nào may mắn thì được vài ký cá nhỏ, còn không thì chỉ xách lưới đi về.
Những con kênh rạch gần khu vực sinh sống có bói cũng không ra cá nên phải đi thật xa.
Công việc này cũng không đơn giản, phải có 2 đến 3 người cùng giăng lưới, lùa cá và kéo lên.
Bắt được bao nhiêu thì chia đều cho nhau, mỗi người mang về một ít để cải thiện bữa ăn.
Được biết, những người này đều xuất thân từ các tỉnh miền Tây.
Nên việc đánh bắt cá rất thân thuộc với họ.
Ấp Bình Lợi, phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Có rất đông người lao động nghèo từ các tỉnh miền Tây lên tp hcm lập nghiệp.
Ở quê, dù có ruộng vườn, nhà cửa, nhưng làm lụng quanh năm vẫn không đủ ăn.
Vì vậy, người dân phải rời quê để kiếm kế sinh nhai nơi đất khách quê người.
Ngờ đâu dịch bệnh COVID-19 ập đến, có quê mà không thể về.
Được ủy quyền từ gia đình của Phi Nhung, Việt Hương chịu trách nhiệm.
Về việc tổ chức tang lễ cho nữ ca sĩ.
Nữ danh hài đã có thông báo mới nhất về việc này.
Trên trang cá nhân, Việt Hương chia sẻ, hiện tại Việt Hương cùng gia đình.
Đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để chăm lo vẹn toàn hậu sự cho ca sĩ Phi Nhung.
Vì thế, Việt Hương rất mong quý báo, anh chị em đồng nghiệp và khán giả thông cảm.
Nếu Việt Hương không thể nhận điện thoại cũng như trả lời những tin nhắn động viên.
Chia buồn vào lúc này.
Ngoài ra, nữ danh hài đại diện cho gia đình Phi Nhung cảm ơn sự quan tâm của mọi người.
Thời gian qua.
Một lần nữa, Việt Hương xin đại diện cho gia đình chân thành cảm ơn tấm lòng.
Của các anh chị em.
Đồng nghiệp, phóng viên và khán giả xa gần đã thành tâm cầu nguyện cho Phi Nhung.
Những ngày qua và đã gửi những lời chia buồn sâu sắc nhất đối với sự mất mát.
To lớn này của gia đình ca sĩ Phi Nhung.
Cô nói thêm.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đối với các trường hợp bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Thi hài nhiễm COVID-19 phải được hỏa táng, chỉ mai táng khi không thực hiện được.
Việc hỏa táng, đồng thời phải được khâm liệm càng sớm càng tốt và hỏa táng.
Hoặc mai táng trong vòng 24 giờ.
Kể từ khi tử vong.
Tuy nhiên, đối với trường hợp của Phi Nhung, cô đã có kết quả âm tính trước khi mất.
Vì vậy, mọi thủ tục an táng sẽ được người nhà sắp xếp như bình thường.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại